Đức thông qua gói hỗ trợ trị giá lên tới gần 1,1 nghìn tỷ euro, quy mô lớn nhất trong lịch sử nước này để ứng phó với dịch COVID-19.
Quốc hội Canada cũng thông qua gói cứu trợ trị giá 82 tỷ đô la Canada, tương đương với 56 tỷ đô la Mỹ, với nhiều quyền khẩn cấp trao cho chính phủ.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới WB kêu gọi nhiều chính phủ giãn nợ cho các nước nghèo để tạo điều kiện chống dịch.
Đồng thời Liên Hợp Quốc cũng đề xuất một kế hoạch nhân đạo với tổng giá trị lên tới 2 tỷ đô la.